Đằng sau mỗi chiến công, khám phá các vụ án, bắt những tên tội phạm nguy hiểm của lực lượng công an.
Có một phần công sức không nhỏ của những người làm công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân.
hai mươi bảy tháng ba năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy hai mươi bảy tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội đã chủ động tổ chức.
Quản lý, khai thác có hiệu quả hồ sơ, tài liệu của lực lượng công an.
Đồng thời luôn là lực lượng đi đầu trong nghiên cứu, áp dụng có hiệu quả các thành tựu khoa học kỹ thuật.
Nhất là công nghệ thông tin và quản lý khai thác hồ sơ, phục vụ đắc lực nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Tháng 12 năm 1988, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã quyết định tách phòng hồ sơ.
Thành hai phòng hồ sơ nghiệp vụ an ninh và hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát.
Từ đó, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp có hiệu quả với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an các tỉnh thành phố trên toàn quốc và các đơn vị nghiệp vụ công an các quận, huyện, thị xã thuộc công an thành phố.
Phục vụ xác minh, điều tra khám phá, xử lý nhiều vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.
Làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Là công cụ đắc lực để triệt phá các vụ án kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, ma túy.
Tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao.